Thưa quý vị, từ ngày 8 tháng 3, hãng hàng không Aeroflot của Nga sẽ tạm dừng toàn bộ các đường bay quốc tế, ngoại trừ các tuyến đến Belarus.
Quyết định này được thực hiện theo khuyến cáo của Cơ quan Hàng không Dân dụng Liên bang Nga.
Theo đó thì cả các hãng hàng không của Nga có thuê máy bay của nước ngoài dừng các đường bay thương mại và vận tải hàng hóa khởi hành từ nước này.
Cũng như dừng thực hiện các chuyến bay từ nước ngoài đến Nga.
Khuyến cáo nêu rõ thời hạn lần lượt là từ ngày 6 tháng 3 và ngày 8 tháng 3.
Các chuyến bay nội địa của Aeroflot cũng như chuyến bay tới Belarus vẫn hoạt động bình thường.